Chiều nay, chủ trì buổi làm việc với Thanh tra Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh.
Trong tổ chức hoạt động thanh tra phải tuân thủ pháp luật, khách quan, công khai, dân chủ, kịp thời.
Đồng thời quán triệt quan điểm chỉ đạo lấy phòng ngừa là cơ bản, xây là chính.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn những tiêu cực, sai phạm, hạn chế thấp nhất hậu quả có thể xảy ra.
Giúp cho các đơn vị được thanh tra đoàn kết vững mạnh hơn, hoạt động hiệu quả hơn sau tổ chức thanh tra.
Cùng dự buổi làm việc có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc bộ.
Thời gian qua, Thanh tra Bộ Công an đã làm tốt chức năng tham mưu Bộ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện công tác quản lý nhà nước về thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Tiếp công dân và phòng chống tham nhũng trong công an nhân dân.
Tập trung triển khai thực hiện hai giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm, đột phá.
Từng bước hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về công tác thanh tra và quy trình trong từng lĩnh vực công tác.
Trực tiếp tham mưu, tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả kế hoạch công tác thanh tra hàng năm.
Và các cuộc thanh tra đột xuất theo chỉ đạo của thanh tra chính phủ và lãnh đạo bộ.
Tổ chức tốt công tác tiếp công dân định kỳ, tiến hành xác minh, giải quyết các vụ khiếu nại.
Tố cáo, kiến nghị, phản ánh thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ trưởng, đảm bảo khách quan.
Thận trọng, đúng quy định của pháp luật, đáp ứng được yêu cầu của nhân dân.
Đánh giá cao những kết quả đạt được của thanh tra Bộ Công an thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Thanh tra là một khâu công tác quan trọng, không thể thiếu trong lãnh đạo, quản lý và điều hành.
Của những người đứng đầu cơ quan Đảng và nhà nước.
Trong đó, tham mưu giúp cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp, lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác thanh tra công an nhân dân trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thanh tra Bộ tiếp tục tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiện toàn tổ chức, bộ máy cơ quan thanh tra.
Chủ động ra soát, đề xuất hoàn thiện quy định về tổ chức và hoạt động của lực lượng thanh tra.
Ngay sau khi Quốc hội thông qua luật thanh tra sửa đổi, chủ động đổi mới phương pháp.
Biện pháp nghiệp vụ thanh tra cho phù hợp thực tiễn hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức kiểm tra các kết luận sau thanh tra, tăng cường tiền kiểm, hậu kiểm, phân cấp.
Gắn liền công tác giám sát hoạt động thanh tra.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị thanh tra Bộ chủ động làm tốt công tác giải quyết khiếu nại.
Tố cáo, tiếp công dân, thực hiện tốt vai trò thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng.
Lãng phí của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, tập trung xây dựng Đảng bộ thanh tra bộ trong sạch, vững mạnh, nội bộ đoàn kết, thống nhất, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác thanh tra.